Ở phía đông bắc bộ mưa ít hơn, về trưa và chiều trời có nắng.
Nhiệt độ ở các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ giao động trong khoảng từ 33 cho đến 35 độ.
Còn ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, nhiệt độ phổ biến là từ 30 cho đến 32 độ.
Lưu ý là về chiều tối và đêm, mưa rào có khả năng tiếp tục lặp lại ở các tỉnh Lai Châu, Điện Biên và cả Sơn La.
Người dân ở đây cần đề phòng với lốc xoáy và gió giật mạnh nguy hiểm có thể đi kèm trong cơn rông.
Sau những ngày nắng nóng kéo dài, hôm nay nắng nóng ở các tỉnh miền Trung được dự báo sẽ tiếp tục giảm hơn.
Vùng nóng chủ yếu chỉ còn xảy ra ở một vài nơi khu vực Trung Trung Bộ và mức nhiệt thì cũng giảm xuống chỉ còn từ 35 cho đến 36 độ.
Đáng lưu ý là chiều tối nay, khu vực này sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Mưa xuống hiển nhiên sẽ làm dịu nhanh bầu không khí, tuy nhiên nguy cơ cao sẽ phát sinh ra lốc sét và gió giật.
Các tỉnh còn lại của miền Trung là vùng từ Thanh Hóa trở xuống đến Hà Tĩnh.
Và vùng từ Bình Định trở xuống đến Bình Thuận.
Dự báo trong ngày hôm nay, ở đây sẽ có nắng gián đoạn và nhiệt độ hầu hết sẽ phổ biến ở mức từ 32 cho đến 34 độ.
Gió mùa Tây Nam ở các tỉnh phía Nam đang có xu hướng hoạt động mạnh dần lên.
Dự báo trong ngày hôm nay, cả ở Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ có mưa tăng về cả diện và lượng.
Những cơn mưa rông được dự báo vẫn tập trung chủ yếu về chiều tối.
Ban ngày trên cả hai khu vực vẫn có nắng nhưng cường độ nắng cũng giảm.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên sẽ phổ biến trong khoảng từ 29 cho đến 32 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ sẽ là từ 31 cho đến 33 độ.
Trên biển trong ngày hôm nay, trên cả ba khu vực Bắc, giữa và Nam Biển Đông đều không có gió mạnh.
Chủ yếu chỉ có gió dưới mức cấp 4 nên không có sóng cao và biển động.
Tuy nhiên, trên các khu vực sẽ có mưa rào và dông rải rác làm cho tầm nhìn xa bị giảm xuống chỉ từ 4 đến 10 km trong mưa.
Nguy cơ cao xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết.
Ba ngày tại các khu vực trên cả nước.